hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Độc lập là văn bản pháp lý khẳng định với toàn thế giới về chủ quyền độc lập tự do của Việt Nam.
Đưa nhân dân ta thoát khỏi thân phận nô lệ kéo dài gần một thế kỷ.
Bảy năm sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc tuyên ngôn độc lập.
Mỗi người dân Việt Nam lại càng thấm thía hơn giá trị của độc lập tự do.
Ý nghĩa lớn lao và sâu sắc tư tưởng Hồ Chí Minh về quyền con người và quyền của mỗi dân tộc.
Đó cũng là khát vọng, mục tiêu, lý tưởng mà mọi dân tộc, quốc gia trên thế giới đều hướng tới.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 cũng nhắc nhớ chúng ta.
Những thế hệ hôm nay và mai sau trách nhiệm gìn giữ và vun đắp những giá trị trường tồn của dân tộc.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay kéo dài 4 ngày.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày hôm qua, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Cả nước đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 13 người thiệt mạng, 10 người bị thương.
Trên tuyến đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 20 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm được phát hiện trên tuyến đường bộ.
Có hơn 1.600 trường hợp người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Bị phạt tiền gần 8 tỷ đồng.
Về vấn đề ùn tắc giao thông, phương tiện tham gia giao thông bình thường, không xảy ra ùn tắc.
Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, các dịch vụ đều có mức giá mềm hơn so với cao điểm hè.
Các địa phương sở hữu vẻ đẹp đặc trưng của mùa thu được nhiều khách du lịch lựa chọn.
Theo đại diện của các công ty lữ hành thì dịp nghỉ lễ năm nay.
Các dịch vụ đều có mức giá mềm hơn so với cao điểm hè.
Cụ thể với giá máy bay thì đã giảm khoảng 30%.
Trước đây khách sẽ cân đối lựa chọn du lịch nước ngoài và du lịch nội địa với tỷ lệ là 50.
Thì bây giờ sẽ chọn 70% du lịch nội địa và 30% du lịch nước ngoài.
Tây Bắc là một trong những điểm đến được nhiều du khách lựa chọn vào dịp này.
Khi các tỉnh thành phía Bắc đang bước vào mùa thu.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Thủy của tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Việt Cảnh, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hưng Hóa.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Hồng Sơn, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Đỗ Sơn, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m61 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.